Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã thực hiện tốt việc phân cấp quản lý giáo dục tại địa phương.
Chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo phối hợp với Ủy ban nhân dân xã phường, các ban ngành, đoàn thể kiểm tra giám sát cơ sở mầm non.
Cùng với đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng yêu cầu các địa phương nâng cao trách nhiệm và vai trò của Ủy ban nhân dân xã phường.
Trong việc quản lý cấp phép và kiểm tra sau cấp phép đối với loại hình nhà trẻ dân lập và tư thục, kiên quyết xử lý dứt điểm các trường hợp vi phạm.
Không phải đến bây giờ thì những yêu cầu tương tự mới được đưa ra. Tuy nhiên sau mỗi vụ việc thì lại càng lộ rõ những lỗ hổng.
Trong công tác thực hiện ý kiến chỉ đạo cũng như là giám sát thực thi? Đâu sẽ là giải pháp hữu hiệu để bảo vệ những đứa trẻ vô tội trước nạn bạo hành?
Mời quý vị cùng đến với vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Trong vụ việc bé trai 17 tháng tuổi bị bạo hành dẫn đến tử vong tại địa bàn huyện Thường Tín, Hà Nội, cơ sở này được lực lượng chức năng xác định là hoạt động hoàn toàn tự phát.
Do đó đã bị xử phạt hai lần vì không bảo đảm điều kiện hoạt động. Lần xử phạt gần đây nhất vào đầu tháng 11 năm 2022. Đây là một.
Là nhóm trẻ tự phát, tự lập, là không có những cái công cụ, phương tiện đảm bảo để cho một cái lớp học.
Và nhân chứng của vụ án thì là toàn những cháu bé chưa biết nói, và hai cô giáo này thì có những cái thời gian để quanh co chối tội.
Qua những vết thương ở trên người của cháu bé, chúng tôi nhận định đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Chúng tôi đã phối hợp với cả các đơn vị chức năng của công an thành phố vào cuộc điều tra quyết liệt để truy tố xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Như vậy, cơ sở này đã bị xử phạt nhưng vẫn tiếp tục hoạt động như không có bất cứ vấn đề gì.
Và các hành vi bạo hành trẻ cũng cứ thế tái diễn mà chẳng một ai phát hiện cho đến khi xảy ra hậu quả nặng nề thì đã quá muộn.
Vâng, có thể thấy rằng không phải chúng ta thiếu quy định hay là chế tài đối với các vi phạm.
Và điểm mấu chốt đó là công tác quản lý và giám sát.
Nhu cầu của người dân trong việc gửi con nhỏ là rất lớn, trong khi công tác giám sát quản lý lại lỏng lẻo, khiến cho các cơ sở tư nhân, điểm trông trẻ tự phát cứ thế mọc lên dù có đáp ứng đủ tiêu chí hay không.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với cuộc trao đổi của phóng viên ANTV với bà Nguyễn Thị Thanh Hòa, Chủ tịch Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam để có những đánh giá cụ thể hơn cũng như đi tìm giải pháp cho vấn nạn này.
Xin cảm ơn bà Nguyễn Thị Thanh Hòa đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa bà, sự việc xảy ra tại Thường Tín khiến cháu bé 17 tháng tuổi tử vong do bị bạo mẫu bạo hành khiến dư luận hết sức là bức xúc.
Bà có đánh giá như thế nào về cái chất lượng các cơ sở mầm non tư thục, mầm non tự phát hiện nay ạ?
Tôi thì tôi thấy trên văn bản quy định thì rất là đầy đủ.
Nào thì phải có phòng nuôi dưỡng như thế nào, rồi bình quân bao nhiêu mét vuông cho một cháu này, rồi có đồ.
Cá nhân, đồ chơi, tường rào vân vân.
Thế thì nhưng mà để chúng ta cũng biết là đầu tư cho một cái cơ sở mà nó đảm bảo như thế thì cũng rất là tốn kém.
Vì vậy mà nó vẫn còn có các cái tình trạng mà một số các cái nhóm tự phát ấy thì cũng không thể đảm bảo được cái yêu cầu đấy.
Vì thế mà chúng ta cũng làm sao để tăng cường cái kiểm tra, giám sát rồi chấn chỉnh.
Để có thể đảm bảo được cái điều kiện theo quy định và cũng là phù hợp với cái tình hình chung của địa phương.
Đảm bảo cái an toàn và cái nuôi dưỡng được các cháu, nhất là cái nhóm trẻ.
Vâng, thưa bà, như bà vừa phân tích thì rõ ràng là các chất lượng của các cơ sở này không đảm bảo, kể cả về cơ sở lẫn như chất lượng giáo viên.
Vậy thì nguyên nhân tại sao mà các cơ sở này vẫn tồn tại cũng như là vẫn thu hút số lượng cha mẹ gửi con như vậy ạ?
Tôi thì tôi thấy là cái nhu cầu bây giờ còn rất là lớn, đặc biệt ở cái khu công nghiệp.
Gần đây thì chính phủ cũng đã rất là quan tâm đến cái điều đấy.
Và chúng ta cũng có những các cái quy định làm sao để khi mà làm các khu công nghiệp thì phải dành đất rồi dành các cái điều kiện để mà xây dựng cái nhà trẻ.
Bởi vì cái đấy là cái rất là quan trọng đối với người lao động.
Nếu mà chúng ta làm được tốt thì nó cũng ảnh hưởng cả đến cái chăm chỉ rồi cái đầu tư cho công việc.
Đấy, tăng năng suất chẳng hạn.
Đấy, cho nên chúng tôi cũng thấy là cái đấy là cái rất là cần.
Thì làm sao để chính phủ có những các cái chương trình hoặc có những các cái chính sách gì đấy để chúng ta có thể huy động được nhiều cái nguồn lực để cho cái chất lượng nhà trẻ được nâng lên.
Vâng, chất lượng cả số lượng nữa đấy. Vâng.
Về giám sát, theo bà thì ở đây chúng ta cần có sự giám sát ra sao trong cộng đồng cũng như là trong chính mỗi gia đình, mỗi phụ huynh khi mà có nhu cầu gửi con ạ?
Tôi thấy là cái giám sát thì phải thực hiện đúng cái quy định.
Các cơ quan chức năng rồi chính quyền địa phương là phải thực hiện đúng các quy định.
Nhưng mà có một cái là mình cũng phải huy động cái giám sát cộng đồng.
Tức là có sự tham gia của mặt trận rồi các đoàn thể đấy để mà gọi là chung tay vào cùng giám sát cái việc thực hiện.
Thế rồi người dân, huy động cả người dân nữa.
Tôi thấy có những cái.
Mà gọi là mình gọi là quan sát bằng mắt thường nó nhìn cũng có thể biết được đấy.
Thế và đặc biệt này, tại sao lại nó cứ xảy ra ở các cái cơ sở tự phát với lại tư thục, cái giám sát ngay trong nội bộ của người ta ấy.
Thế ở các cái trường công ấy là có.
Tức là người nọ giám sát người kia.
Vâng, nhưng mà đằng này thì cứ đến như là làm cho nó gọi là đủ cái việc của mình thôi, còn cũng không có quan tâm gì đến cái chung.
Thì chúng ta cũng nên có cái quy định.
Giám sát cộng đồng về cái này này, hoặc là giám sát ngay trong từng cơ sở một ấy, thì nó mới tạo ra một cái mạng lưới, chứ còn nếu mà cũng chỉ chính quyền rồi các ban ngành là chưa đủ.
Vâng, rõ ràng thực trạng này đang cần sự chung tay của cả cộng đồng chứ không chỉ một cá nhân nào, và mỗi chúng ta cần phải thấy đây là một vấn nạn hết sức đau lòng và trẻ em thì cần được có quyền được bảo vệ.
một lần nữa xin cảm ơn bà đã dành thời gian cho khán giả trình ano tv